Người dân cần cảnh giác trước những chiêu trò tuyển dụng việc nhẹ lương cao được quảng cáo trên mạng xã hội.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân nên kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.